Ubnd tp Hcm vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ về việc kiến nghị gỡ vướng cho 63 dự án nhà ở thương mại.
Có nguồn gốc đất do đền bù đất nông nghiệp hoặc đất chuyên dùng.
Ba dự án này đều được xác định là đất ở trong đồ án quy hoạch được duyệt, được công nhận chủ đầu tư.
Chấp thuận đầu tư, không yêu cầu phải có quyền sử dụng đất ở hợp pháp.
Tuy nhiên, từ khi Nghị định số 99 năm 2015 có hiệu lực.
Nhà đầu tư phải có quyền sử dụng đất ở hợp pháp mới được xem xét công nhận chủ đầu tư.
Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng chấp thuận cho thành phố được thực hiện thủ tục chấp nhận đầu tư các dự án trên.
Thành phố đưa ra kiến nghị, đối với 58 dự án nhà đầu tư phải thực hiện lại thủ tục quyết định chủ trương đầu tư.
Theo quy định của luật đầu tư.
Đối với 5 dự án còn lại, trường hợp yêu cầu chủ đầu tư thực hiện lại thủ tục quyết định chủ trương đầu tư.
Theo luật đầu tư và công nhận chủ đầu tư theo luật nhà ở.
Phải hủy bỏ các quyết định thu hồi, giao đất hoặc chuyển mục đích sử dụng đất.
Hoặc nhà nước phải hoàn trả nghĩa vụ tài chính mà chủ đầu tư đã thực hiện.